Tám năm qua kể từ ngày thành lập, Đảng ta luôn đặt nhiệm vụ xây dựng Đảng ở vị trí hàng đầu.
Trong giai đoạn hiện nay, nhận thức sâu sắc sứ mệnh lịch sử và trọng trách trước đất nước, dân tộc.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 khẳng định quyết tâm tiếp tục tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực trí tuệ, phẩm chất và đạo đức cách mạng.
Làm cho Đảng ta thật sự trong sạch, vững mạnh, củng cố vững chắc niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Thông báo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng tại kỳ họp thứ 14 cho thấy.
Đảng ta rất quyết tâm và không có vùng cấm nào trong việc xử lý sai phạm.
Với quyết tâm đó, việc phải truy cứu trách nhiệm tất cả cá nhân và tổ chức trong việc sai phạm vừa qua.
Để cho thấy rằng không có vùng cấm nào, lĩnh vực nào mà không thể không làm được. Chúng ta biết là có lẽ cũng.
Cũng hiếm có những trường hợp nào như hiện nay trong lịch sử, nhất là từ khi Đảng cầm quyền, đến cán bộ cao cấp như Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương đã từng giữ các chức vụ lãnh đạo quản lý quan trọng trong Đảng và Nhà nước.
Mà nếu sai phạm thì cũng phải chịu kỷ luật và phải xử lý theo đúng luật của nhà nước, trên tinh thần là pháp luật là tối thượng cơ mà.
Và chính vì thế cho nên có thể nói một điều nữa là chúng ta đã thực hiện nghiêm chỉnh một cái điều.
Một cái nguyên tắc là không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Tất cả những ai mà sai phạm kỷ luật đến mức nào thì phải xử lý đến mức ấy.
Đấy là một đảm bảo đúng đắn và khách quan.
Tức là mọi người đều bình đẳng trước pháp luật, bất kể là ai.
Và cái việc quyết liệt chống tham nhũng đó cho chúng ta nhớ lại cái lời chỉ dẫn của Chủ tịch Hồ Chí Minh cách đây đã hơn 70 năm.
Ngay từ thời kỳ đầu chính thể Dân chủ Cộng hòa.
Bác nói là trừng trị tất cả những kẻ bất liêm, bất kể chúng là ai cơ mà.
Tôi nghĩ là đất nước của chúng ta là đang phát triển.
Và Đảng chúng ta cũng đang cố gắng làm cho đội ngũ cán bộ quản lý, lãnh đạo và đảng viên được trong sạch.
Lấy lại niềm tin trong nhân dân.
Thì cái việc mà xử lý những cái người mà lợi dụng chức quyền rồi tham ô tham nhũng.
Là chính đáng thôi.
Và coi làm tốt cái việc này thì mới tạo được niềm tin cho nhân dân.
Riêng cá nhân tôi thì tôi nghĩ là nếu không làm được như thế thì đất nước của chúng ta khó lòng phát triển được.
Quyết định kỷ luật cán bộ của Ban Chấp hành Trung ương có ý nghĩa rất lớn.
Khích lệ cán bộ, đảng viên và nhân dân thêm tin tưởng tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật của Đảng.
Tạo động lực tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Có như vậy thì mới thực sự thực hiện được quyết tâm xây dựng chính phủ kỳ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo và hiệu quả.
Cái yêu cầu của đổi mới và phát triển ở một cái trình độ mới.
Thì Đảng ta đã thể hiện cái quyết tâm trong cái việc phòng chống tham nhũng.
Nhất là xử lý tham nhũng quyết liệt nhất từ trước đến nay.

Và tinh thần ấy đấy cũng có thể nói là được thể hiện.
Rõ qua các cái hoạt động lãnh đạo cấp cao của Đảng.
Từ cái việc thông tin công khai các cái kết quả của Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Đảng Trung ương.
Cho đến việc xử lý cán bộ về tham nhũng.
Và là một cái căn cứ để chúng ta thấy là niềm tin của nhân dân với Đảng ngày một tăng lên.
Chính nhờ cái sự quyết tâm của Đảng đó, thống nhất giữa nói và làm, giữa nhận thức với hành động.

Càng phải chăm lo công tác xây dựng Đảng.
Để Đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh hơn.
Mãi mãi trường tồn cùng dân tộc.
Trong đó, công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Yếu tố con người là quyết định, cán bộ đảng viên.
Trước hết là cán bộ lãnh đạo, quản lý phải gương mẫu đi đầu.
Nói đi đôi với làm, có như vậy Đảng mới xứng đáng với niềm tin yêu của nhân dân.